Thủ tướng Chính phủ vừa ký quyết định số 209 ban hành kế hoạch thực hiện rà soát văn bản quy phạm pháp luật.
Thuộc lĩnh vực quản lý nhà nước của các bộ, cơ quan ngang bộ.
Đây là yêu cầu của Ủy ban Thường vụ Quốc hội và nghị quyết của Chính phủ.
Trước khi trình Quốc hội tại kỳ họp cuối năm hai nghìn hai mươi.
Mục tiêu của kế hoạch nhằm xác định nội dung các công việc, thời hạn, tiến độ hoàn thành.
Trách nhiệm của các bộ, cơ quan ngang bộ và các cơ quan, tổ chức có liên quan.
Trong việc tổ chức thực hiện rà soát văn bản thuộc lĩnh vực quản lý nhà nước của các bộ, cơ quan ngang bộ.
Kịp thời phát hiện, xử lý hoặc kiến nghị cơ quan có thẩm quyền xử lý các quy định mâu thuẫn.
Trồng chéo, bất cập hoặc không phù hợp với thực tiễn, gây khó khăn, kìm hãm sự phát triển.
Bảo đảm tính đồng bộ, thống nhất, công khai, minh bạch và khả thi của hệ thống pháp luật.
Nâng cao chất lượng công tác xây dựng, áp dụng, thi hành của pháp luật.
Thủ tướng yêu cầu Bộ trưởng, Thủ trưởng cơ quan ngang bộ có trách nhiệm lập kế hoạch chi tiết.
Tập trung chỉ đạo tổ chức thực hiện rà soát văn bản theo chuyên đề, lĩnh vực thuộc thẩm quyền quản lý nhà nước được phân công.
Xác định cụ thể thời gian, tiến độ hoàn thành công việc, chủ động phối hợp chặt chẽ với Bộ Tư pháp.
Các bộ, cơ quan ngang bộ, tổ chức cá nhân có liên quan, tham vấn rộng rãi và thực chất.
Đối tượng điều chỉnh của pháp luật, nhất là về các giải pháp kiến nghị sửa đổi, bổ sung.
Hoàn thiện hệ thống pháp luật trong quá trình rà soát văn bản.
Bộ Tư pháp xây dựng tài liệu hướng dẫn xây dựng kế hoạch và tổ chức thực hiện rà soát văn bản.
Các bộ, cơ quan ngang bộ phối hợp với Bộ Tư pháp và các cơ quan, tổ chức có liên quan tổ chức lấy ý kiến.
Hoàn thiện báo cáo kết quả rà soát văn bản thuộc lĩnh vực quản lý nhà nước của các bộ, cơ quan ngang bộ.
Hoàn thành và gửi báo cáo về Bộ Tư pháp trong tháng 6 năm 2020.
Bộ Tư pháp phối hợp với các bộ, cơ quan ngang bộ và các cơ quan tổ chức có liên quan tổ chức lấy ý kiến.
Hoàn thiện báo cáo của Chính phủ về rà soát văn bản thuộc lĩnh vực quản lý nhà nước.
Trình chính phủ trong tháng 7 năm 2020.